Chiều nay 18 tháng 5 tại Hà Nội, Tòa án Quân sự Quân chủng Hải quân đã tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ án Đinh Ngọc Hệ, Bùi Như Thiềm cùng đồng phạm và Nguyễn Văn Hiến bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vi phạm các quy định về quản lý đất đai, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trả lời trước hội đồng xét xử chiều nay, bị cáo Bùi Như Thiềm, nguyên trưởng phòng kinh tế Quân chủng Hải quân cho biết đã không kiểm tra năng lực của đối tác khi tham gia đàm phán với các đối tác tại những khu đất trên, về việc liên doanh này có lợi cho quân chủng không.
Bị cáo Thiềm nói, đơn vị đã thuê hai đơn vị văn phòng luật sư và đã được trả lời bằng văn bản khuyên không nên góp vốn bằng quyền sử dụng đất cũng như thành lập pháp nhân mới vì sẽ gây bất lợi cho quân chủng.
Bị cáo Thiềm cho rằng hợp đồng liên doanh này thực chất là cho thuê đất.
Cuối phiên làm việc buổi sáng, Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương đã rút nội dung yêu cầu các bị can Nguyễn Văn Hiến, Bùi Như Thiềm, Bùi Văn Nga, Đoàn Mạnh Thảo liên đới bồi thường số tiền hơn 20 tỷ đồng do không đủ căn cứ xác định thiệt hại này khi các bị cáo ký kết hợp đồng hợp tác liên doanh tại khu đất số 79, không căn cứ vào giá đất được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh quy định.